Lai Châu là địa phương có số lượng đàn gia súc lớn, tuy nhiên người dân vẫn chăn nuôi theo hướng thả rông và phát triển đàn gia súc manh mún.
Nhờ sự hỗ trợ của nhà nước, giờ đây việc chăn nuôi gia súc đã giúp cho người dân giảm nghèo bền vững.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại xã vùng cao Sùng Phài, huyện Tam Đường, tỉnh Lai Châu.
Bà Tần Thị Ly ở bản Cư La Nhà cũng như các hộ dân khác ở xã Sùng Phài, huyện Tam Đường trước đây chỉ nuôi một con trâu để lấy sức kéo.
Kinh tế chủ yếu dựa vào ruộng nương nên cái nghèo vẫn luôn đeo đẳng.
Những năm gần đây, nhờ chính sách hỗ trợ vay vốn, hướng dẫn kỹ thuật phát triển mô hình chăn nuôi gia súc mà bà Ly đã phát triển đàn gia súc giao động hàng năm trên dưới 10 con.
Hiện tại không những đã thoát nghèo mà bà Ly còn có tiền gửi ngân hàng lên đến gần trăm triệu đồng.
Giờ thì không còn đói nghèo nữa, cứ chăm sóc tốt đàn trâu bò và ngựa là có tiền mua sắm đồ đạc và trang trải cuộc sống và còn dư gửi ngân hàng đấy.
Những năm gần đây, xã Sùng Phài, huyện Tam Đường, tỉnh Lai Châu, ngoài công tác chăm sóc, bảo vệ, phát triển đàn gia súc trên địa bàn, xã còn chú trọng công tác phòng chống dịch bệnh cho đàn gia súc.
Hiện nay xã đang hướng người dân chuyển dần nuôi trâu sang nuôi bò và nuôi ngựa.
Chính nhờ phát triển nuôi bò và ngựa mà tỷ lệ giảm nghèo của xã Sùng Phài hàng năm đều đạt gần 6% một năm.
Đây cũng là hướng đi giúp bà con các dân tộc giảm nghèo bền vững.
Đối với lại phát triển chăn nuôi đàn gia súc thì chúng tôi có lồng ghép các nguồn vốn như là.
Trước đây là cái nguồn vốn của WB, trong đó có việc hỗ trợ các cái tiểu dự án sinh kế.
Cái thứ hai nữa là trong những năm gần đây thì chúng tôi phối hợp với Ngân hàng Chính sách Xã hội huyện, trong đó tập trung phát triển về chăn nuôi.
Và từ các cái nguồn vốn hỗ trợ khác nhau nữa là chúng tôi cũng vận động nhân dân.
Trong đó là tập trung về phát triển về đàn gia súc.
Và đặc biệt là với xã thì chúng tôi thường xuyên cử cán bộ xuống các bản cùng với các trưởng bản là xuống các hộ dân.
Tuyên truyền vận động cho nhân dân về cái cách chăm sóc, chăn thả đối với đàn gia súc.
Và hướng dẫn bà con về cái kỹ thuật khi mà để tránh cái dịch bệnh.
Hiện tại tỉnh Lai Châu có tổng đàn gia súc.
tỉnh lai châu có tổng đàn gia súc trên ba trăm năm mươi con và còn tiếp tục phát triển trong những năm tiếp theo
Vì vậy, tỉnh Lai Châu cần tiếp tục có nhiều chính sách hỗ trợ giúp người dân phát triển gia súc, giảm nghèo bền vững.